Để bảo vệ các khu dân cư và tàu thuyền ra vào, tránh trú an toàn trong mùa mưa bão sắp tới.
Ubnd tỉnh Phú Yên đang tích cực chỉ đạo chủ đầu tư, đôn đốc các nhà thầu khẩn trương thi công nước rút các công trình kè biển.
Và trong đó có kè chống sạt lở, bồi lấp cửa biển Đà Diễn, một thực trạng tái diễn nhiều năm qua.
Uy hiếp khu dân cư, bến cá, nguy hiểm cho hoạt động đánh bắt cũng như là neo đậu của tàu thuyền của ngư dân và thoát lũ vùng hạ du.
Công trình kè chống sạt lở bồi lấp cửa biển Đà Diễn được xây dựng trên diện tích hơn 13 hectare tại phường 6 thành phố Tuy Hòa.
Gồm một tuyến đê chắn sóng dài 1 km, một kè biển dài 103 m và một kè sông dài 202 m.
Đến nay, công trình đã cơ bản hoàn tất giai đoạn 1, đủ khả năng chống chọi với triều cường, sóng biển uy hiếp trong mùa mưa lũ sắp tới.
Cái cửa Đại Diễn nó là một cái đề tài nghiên cứu khoa học rất là nhiều của nhà khoa học rồi.
Hiện nay thì ban đã.
Tiến hành công tác đổ đá để mà làm trước phần là thống kê sông, kè biển, tức là kè bảo vệ bờ.
Và nó còn một cái đê nhô, một cái đê chân sóng phía bờ bắc dài khoảng gần 1 cây số.
Và còn một hệ thống đê phía nam nữa dài khoảng 350
Tức là hai cái mở hang để mà hướng dòng ra ngoài biển.
Đây là công trình kè biển có quy mô lớn nhất tỉnh Phú Yên với.
Tổng mức đầu tư gần 800 tỷ đồng từ nguồn vốn chương trình mục tiêu ứng phó với biến đổi khí hậu và tăng trưởng xanh kết hợp với ngân sách địa phương.
Khi hoàn thành, công trình có tác dụng chống sạt lở bờ biển, bảo vệ tài sản, tính mạng của hàng trăm hộ dân trong khu vực.
Bảo đảm cho tàu thuyền ra vào thuận lợi, đáp ứng nguyện vọng, niềm mong đợi của nhân dân hàng chục năm qua.
Nó không phải bồi lấp không mà nó còn cả một cái công tác chống xói lở bên trong.
Như đã biết thì năm.
2016 thì toàn bộ cái vô cát phía Nam đã bị cuốn trôi hoàn toàn.
Thì hiện nay là làm cái cửa đại diễn mục đích là đỡ làm một phần để che chắn toàn bộ cái khu vực cảng cá Đông Tác bên trong.
Khu tránh trú bão Đông Tác.
Còn công tác bồi lấp thì theo cái mô hình mà kết quả sản phẩm của tư vấn thiết kế lập thì nó giảm sẽ tối đa.
Tuy nhiên là hàng năm cũng phải có.
Công tác là nạo vét hàng năm á, bởi vì nó không thể nào mà nó che chắn triệt để hoàn toàn 100% được.
Nên phải có công tác nạo vét.
Hiện các nhà thầu đang thi công nước rút để chủ động ngăn triều cường uy hiếp trực tiếp hàng chục hộ dân ven biển phường 6.
Đồng thời chống sạt lở, bồi lấp cát vào bến cá phường 6 và cảng cá Đông Tác, thành phố Tuy Hòa trong mùa mưa lũ sắp tới.